Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Cao Bằng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Lê Vĩnh Tân đề nghị tỉnh cần tiếp tục thực hiện quyết liệt các nghị quyết Hội nghị Trung ương 6.
Tiếp tục thực hiện việc sáp nhập các cơ quan chuyên môn cấp tỉnh và các đơn vị hành chính khi có hướng dẫn của Trung ương về việc tinh giảm biên chế.
Tỉnh cần phải chỉ đạo và thực hiện quyết liệt hơn nữa. Sở Nội vụ Cao Bằng có trách nhiệm tham mưu và hoàn chỉnh báo cáo gửi tổ công tác để trình Thủ tướng Chính phủ sớm nhất.